Là tỉnh công nghiệp phát triển hàng đầu của cả nước với 31 khu công nghiệp đi vào hoạt động.
Nên từ nhiều năm qua, Đồng Nai luôn xác định phát triển kinh tế phải đi đôi với bảo vệ môi trường.
Đặc biệt sau các sự cố môi trường đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến việc xả nước thải.
Từ quá trình sản xuất công nghiệp, Đồng Nai đã đầu tư hệ thống quan trắc nước thải tự động.
Để giám sát việc xả thải ra môi trường.
Nhờ đó chất lượng môi trường trên địa bàn ngày càng được cải thiện so với những năm trước.
Là đơn vị xử lý chất thải vào loại lớn nhất của tỉnh Đồng Nai hiện nay, với công suất 150 tấn một ngày.
Nên việc xử lý nước thải từ nước dỉ rác bảo đảm các chỉ số trước khi thải ra môi trường.
Luôn được công ty Tài Tiến đặt lên hàng đầu.
Theo đại diện doanh nghiệp này, ngoài nhà máy xử lý nước thải được đầu tư xây dựng.
Bảo đảm theo quy định và hệ thống quan trắc của doanh nghiệp.
Thì việc nhà nước đầu tư lắp đặt thêm hệ thống trạm quan trắc nước thải tự động.
Vận hành song song sẽ góp phần giám sát chặt chẽ nước thải của doanh nghiệp trước khi xả ra môi trường.
Kết hợp với lại kết quả quan trắc tự động của Sở Tài nguyên Môi trường.
Thì các doanh nghiệp sẽ nắm được là hệ thống mình xử lý có ổn định hay không.
Để từ đó là có những cái biện pháp cải tiến cho phù hợp với quy chuẩn.
Và làm sao cho cái nguồn thải sau khi xử lý xong rồi phải đảm bảo an toàn và phù hợp với quy chuẩn.
Đây chỉ là một trong hàng chục doanh nghiệp hoạt động ngoài khu.
Công nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai được đầu tư hệ thống quan trắc nước thải tự động để giám sát việc xả thải.
Ngoài ra, với 31 khu công nghiệp đi vào hoạt động, tập trung hàng ngàn doanh nghiệp.
Lượng nước thải từ quá trình sản xuất công nghiệp hơn 307 m ba một ngày đêm.
Nên việc kiểm soát nước thải trở thành một vấn đề áp lực rất lớn đối với cơ quan quản lý nhà nước.
Thời gian qua, nhiều sự cố môi trường nghiêm trọng liên quan đến xả thải đã xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Do đó, từ năm 2013 trở lại đây, tỉnh Đồng Nai đã đầu tư.
Xây dựng 26 trạm quan trắc nước thải và khí thải đi vào hoạt động.
Tại các đầu mối xả thải các khu công nghiệp, doanh nghiệp có nguồn thải lớn.
Từ dữ liệu của các trạm quan trắc này sẽ được truyền về trung tâm quan trắc.
Sở Tài nguyên và Môi trường để kiểm soát 24 trên 24 giờ trong ngày xả thải của các doanh nghiệp.
Các cái trạm quan trắc tự động này nó có một cái ý nghĩa là chúng ta vừa cảnh báo.
Vừa khuyến khích cũng từ các cái trạm quan trắc tự động này mà.
Để tạo cho những cái doanh nghiệp.
Cũng như các cái đơn vị mà họ xả thải là họ ý thức được, họ bảo vệ môi trường.
Tức là luôn luôn bên cạnh họ có một cái hệ thống mà nó quan trắc thường xuyên liên tục 24 trên 24.
Cho nên là từ cái chỗ đó mà ý thức của các doanh nghiệp là họ không có ý tưởng là xả lén.
Hoặc là xả trộm nước thải ra môi trường.
Từ những kết quả đạt được, tỉnh Đồng Nai sẽ tiếp tục đầu tư thêm các trạm quan trắc nước thải.
Khí thải tự động để giám sát môi trường và yêu cầu doanh nghiệp có nguồn nước thải.
Từ 200 mét khối trở lên phải lắp đặt trạm quan trắc để kết nối với hệ thống, bảo đảm mục tiêu phát triển bền vững.